Nhằm phát huy vai trò, sứ mệnh cao quý của văn học nghệ thuật và của đội ngũ văn nghệ sĩ.
Từ năm 2008, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 23 NQTVK về tiếp tục xây dựng và phát triển nền văn học nghệ thuật Việt Nam trong thời kỳ mới.
Nghị quyết chỉ rõ, trong những năm tới, văn học, nghệ thuật Việt Nam đứng trước thời cơ lớn và những thách thức mới.
Để thực hiện mục tiêu đến năm 2020, đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Phải tiến hành một cuộc đấu tranh gian khổ và phức tạp giữa cái mới và cái cũ.
Cái tiến bộ và cái lạc hậu, giữa tốt và xấu, cao thượng và thấp hèn.
Hiện thực đó là mảnh đất giàu tiềm năng cho những tìm tòi sáng tạo của văn nghệ sĩ.
Để tiếp tục xây đắp một nền văn học nghệ thuật ngày càng lớn mạnh với những tác giả tác phẩm có tầm vóc xứng đáng với dân tộc.
Quá trình hội nhập quốc tế, giao lưu văn hóa có khả năng tạo ra những biến đổi lớn.
Về diện mạo, đặc điểm, loại hình văn nghệ nước nhà.
Đồng thời, sự bùng nổ của các phương tiện truyền bá sản phẩm văn nghệ của công nghệ giải trí.
Cũng có thể tác động cả tích cực và tiêu cực đến đời sống và công chúng văn nghệ.
Mặt khác, các thế lực thù địch tiếp tục đẩy mạnh âm mưu và thủ đoạn diễn biến hòa bình.
Nhằm tạo ra sự tự diễn biến trên lĩnh vực tư tưởng, văn hóa, đạo đức trong nội bộ.
Về mục tiêu xây dựng và phát triển văn học nghệ thuật trong thời kỳ mới.
Nghị quyết 23 nqtvk chỉ rõ.
Tập trung mọi nguồn lực xây dựng nền văn học nghệ thuật Việt Nam tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc, xây dựng nhân cách con người Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao và đa dạng về chân thiện mỹ của các tầng lớp nhân dân.
Phục vụ có hiệu quả sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng, phát triển đội ngũ văn nghệ sĩ Việt Nam một cách toàn diện.
Cả về số lượng, chất lượng và cơ cấu loại hình.
Có các thế hệ nối tiếp nhau vững chắc, có tình yêu Tổ quốc nồng nàn.
Gắn bó sâu sắc với nhân dân, với sự nghiệp đổi mới do Đảng lãnh đạo.
Có năng lực sáng tạo phong phú đa dạng, đoàn kết gắn bó cùng phát triển.
Trong cộng đồng các dân tộc anh em trên đất nước ta.
Nâng cao năng lực lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước, bảo đảm yêu cầu phát triển.
Của lĩnh vực văn học, nghệ thuật trong thời kỳ mới.
Về quan điểm chỉ đạo, Nghị quyết 23 xác định.
Trên cơ sở tiếp tục quán triệt và thực hiện năm quan điểm chỉ đạo chung.
Đối với nhiệm vụ xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc được xác định trong nghị quyết Trung ương 5 khóa 8.
Riêng đối với lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Cần nhấn mạnh và bổ sung các quan điểm chỉ đạo sau đây.
Văn học, nghệ thuật là lĩnh vực rất quan trọng.
Đặc biệt tinh tế của văn hóa.
Là nhu cầu thiết yếu thể hiện khát vọng chân thiện mỹ của con người.
Là một trong những động lực to lớn trực tiếp góp phần xây dựng nền tảng tinh thần của xã hội.
Và sự phát triển toàn diện của con người Việt Nam.
Văn học nghệ thuật Việt Nam thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Phải phát triển toàn diện và mạnh mẽ.

Sâu sắc tinh thần nhân văn, dân chủ.
Phấn đấu sáng tác nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật có giá trị tư tưởng và nghệ thuật cao.
Có tác dụng to lớn xây dựng con người.
Vừa có tác dụng định hướng.
Vừa đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần ngày càng cao của nhân dân.
Phát triển sâu rộng văn nghệ quần chúng.
Đồng thời với tập trung xây dựng phát triển văn học nghệ thuật chuyên nghiệp.
Trên cơ sở giữ gìn, phát triển, phát huy những giá trị của văn học nghệ thuật dân tộc, tiếp tục mở rộng hợp tác quốc tế.
Tiếp thu có chọn lọc các giá trị nhân văn, khoa học tiến bộ của nước ngoài.
Đồng thời kiên quyết ngăn chặn, làm thất bại âm mưu thủ đoạn áp đặt xâm lăng văn hóa của các thế lực thù địch.
Tài năng văn học nghệ thuật là vốn quý của dân tộc.
Chăm lo phát hiện, bồi dưỡng, quý trọng và phát huy các tài năng văn học nghệ thuật.
Là trách nhiệm của toàn xã hội, trước hết là của Đảng, Nhà nước và của các tổ chức trong hệ thống chính trị các cấp.
Tôn trọng, bảo đảm quyền tự do sáng tạo.
Tạo điều kiện thuận lợi phát huy tính độc lập, khơi dậy mọi nguồn lực sáng tạo của văn nghệ sĩ.
Văn nghệ sĩ, người chiến sĩ xây dựng và phát triển nền văn nghệ tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc.
Cần phát huy lòng yêu nước nồng nàn, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Nêu cao trách nhiệm công dân, sáng tạo nên nhiều tác phẩm có giá trị phụng sự đất nước và dân tộc.
Đã cho thấy khả năng sáng tạo của văn nghệ sĩ Việt Nam, không chỉ đáp ứng được nhu cầu thưởng ngoạn.
Các giá trị thẩm mỹ của nhân dân trong nước mà còn hướng đến công chúng quốc tế.
Tuy nhiên, để thật sự có được các kết nối sâu rộng với thế giới sáng tạo văn học, nghệ thuật rộng lớn.
Chúng ta còn phải vượt qua rất nhiều rào cản.
Phần tiếp theo của chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Tạo vị thế quốc tế cho văn học nghệ thuật của tác giả Phong Vân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong thời gian đầu mở rộng giao lưu và kết nối với thế giới, đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Khi chính sách mở cửa bắt đầu phát huy hiệu quả.
Có nhiều cơ quan tổ chức cá nhân nước ngoài đến Việt Nam tìm kiếm sự mới mẻ.
Cơ hội hợp tác đầu tư trong lĩnh vực sáng tạo văn học nghệ thuật.
Ở tất cả các lĩnh vực sáng tạo, hầu hết nguồn tài chính đầu tư hoặc tài trợ.
Nhân lực, công nghệ, phương pháp mới đều do phía bạn cung cấp.
Thực tế này có thuận lợi là chia sẻ với chúng ta những khó khăn về nội lực tài chính còn hạn chế.
Do tình hình kinh tế chung của đất nước.
Nhưng lại tạo nên hệ lụy là để lại một tâm lý thụ động trông chờ, thậm chí là lệ thuộc.
Họa sĩ, nhà phê bình mỹ thuật Nguyễn Quân đã từng dùng từ nghệ thuật đại sứ quán.
Để chỉ những sáng tác mỹ thuật thuận theo quan điểm của một số quỹ nghệ thuật nước ngoài.
Nhằm đạt được giải thưởng hoặc tài trợ của họ.
Từ năm 2010 đến nay, đã có một sự thay đổi khá mạnh mẽ trong chiến lược hội nhập.
Và kết nối với thế giới trong lĩnh vực này.
Biểu hiện rõ rệt nhất thông qua phương diện đầu tư ngân sách nhà nước.
Cho sự ra đời của một số mô hình liên hoan, triển lãm và giải thưởng quốc tế trong từng lĩnh vực.
Do các cơ quan nhà nước hoặc hội nghề nghiệp có sử dụng ngân sách nhà nước trực tiếp đứng ra tổ chức.
Lĩnh vực điện ảnh có Liên hoan phim quốc tế Hà Nội định kỳ 2 năm từ năm 2000.
Mỹ thuật có triển lãm và giải thưởng đồ họa ASEAN định kỳ 3 năm từ năm 2000.
Văn học có cả một series các hội nghị quốc tế quảng bá văn học Việt Nam.
Thành lập cả một trung tâm dịch văn học.
Rồi Liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế, vốn đã có từ năm 2000.
Song bị gián đoạn và đến năm 2016 được xác định chính thức sẽ diễn ra định kỳ 3 năm.
Liên hoan âm nhạc mới Á, Âu.
Các sự kiện này đồng thời được hình thành từ sự vận động xã hội hóa nguồn tài trợ trong và ngoài nước.
Do các cơ quan nhà nước hoặc cá nhân tổ chức trong nước đứng ra thực hiện.
Đem lại một vị thế cân bằng nhất định với phía đối tác quốc tế trong xu hướng hội nhập và kết nối chung.
Có thể nói, kết nối với thế giới là một khái niệm rất rộng lớn.
Song nhìn ở một góc độ nhất định, biểu hiện bền vững của việc làm này.
Tham gia thường xuyên có tính chất bình đẳng và cạnh tranh với đời sống nghệ thuật quốc tế chung hiện nay.
Thông qua sự hiện diện tại những định chế giải thưởng và sự kiện nghệ thuật lớn, danh tiếng toàn cầu.
Bên cạnh đó, việc kiến tạo nên một hệ thống liên hoan giải thưởng định kỳ theo tiêu chuẩn chung của quốc tế.
Cũng là một đóng góp hết sức thiết thực cho khả năng kết nối lâu dài của sáng tạo văn học nghệ thuật trong nước.
Nhìn ở góc độ này, hiệu quả cuối cùng của việc kết nối với thế giới của chúng ta chưa cao.
Các giải thưởng văn học và nghệ thuật uy tín dành cho hai nhà văn Bảo Ninh, Nguyễn Huy Thiệp.
Các nghệ sĩ thị giác Lê Quang Đình, Trần Lương.
Sự tham gia của một vài nghệ sĩ thị giác khác vào các liên hoan nghệ thuật đương đại uy tín trên thế giới và khu vực.
Đều do nỗ lực vươn lên của cá nhân họ trong hành trình sáng tạo.
Những nhân tố cá nhân ấy luôn ít ỏi và rời rạc.
Rất khó có thể tác động mạnh mẽ đến vị thế của cả một cộng đồng sáng tạo trong nước trước thế giới.
nếu nhìn việc tổ chức hành trình
Các sự kiện nghệ thuật ở tầm mức quốc tế có định kỳ như một ngân khoản đầu tư cho việc kết nối với thế giới.
Thì đây là một sự đầu tư lớn có tầm nhìn chiến lược của chính phủ.
Tuy nhiên, cách thức tổ chức những sự kiện nói trên lại đồng thời đòi hỏi một nguồn nhân lực chuyên nghiệp và có đẳng cấp quốc tế.
Nhưng lại đang là điểm yếu của các ban tổ chức sự kiện trong nước.
Những hạt sạn tưởng là nhỏ như lỗi phiên dịch, lỗi dẫn chương trình.
Cách bài trí không gian sự kiện.
Cho đến các vấn đề lớn hơn như tiêu chí lựa chọn kịch mục, tác phẩm, ban giám khảo, cơ sở vật chất phục vụ sự kiện.
Của tất cả liên hoan quốc tế về phim mỹ thuật sân khấu ở Việt Nam lâu nay.
Đã cho thấy đây vẫn chỉ là hệ thống giải thưởng theo kiểu Việt Nam.
Chứ chưa đi theo bất cứ một tiêu chuẩn quốc tế chung nào.
Liên hoan nghệ thuật đương đại định kỳ 2 năm Singapore Biennale khởi sự từ năm 2000.
Và ngay lập tức trở thành một sự kiện nghệ thuật quốc tế lớn nhất của Đông Nam Á.
Sự hiện diện thường xuyên của cái tên Iran trong hệ thống các giải thưởng điện ảnh danh giá toàn cầu như Oscar.
Liên hoan phim Berlin, Cannes, với những bộ phim có kinh phí thấp ngoài sức tưởng tượng của cả giới điện ảnh Việt Nam.
Là minh chứng sống động cho thấy thành công của việc kết nối với thế giới trong lĩnh vực sáng tạo nghệ thuật.
Suy cho cùng là ở cách làm tuân thủ các tiêu chuẩn quốc tế chung nhất và chất lượng nghệ thuật thật sự hướng đến con người.
Chứ không hẳn chỉ ở vấn đề tài chính và những chính sách vĩ mô khó áp dụng trong thực tiễn.
Có thể nói, để thoát ra được vùng trũng về danh tiếng và uy tín quốc tế.
Để đời sống sáng tạo nghệ thuật nói chung của Việt Nam ngày càng được biết đến nhiều hơn trên thế giới.
Đã đến lúc cần có một sự thay đổi nền tảng từ trong nhận thức về vấn đề này của cả người sáng tác và giới chức quản lý chuyên ngành.
Các cơ quan quản lý nhà nước như Cục Điện ảnh, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Nên trở về làm đúng chức năng quản lý, tham vấn cho chính phủ để xây dựng cơ chế quản lý phù hợp với tinh thần phát triển chung.
Tạo dựng một hành lang pháp lý đầy đủ để thúc đẩy tinh thần sáng tạo, hội nhập quốc tế thật sự.
Thay vì tự đứng ra tổ chức các sự kiện nghệ thuật quốc tế với một nguồn nhân lực nhiều hạn chế về chuyên môn và kinh nghiệm.
Việc thành lập các ủy ban, hội đồng nghệ thuật quốc gia độc lập tương đối với các cơ quan quản lý.
Hoạch định của chính phủ là cần thiết, vì các tổ chức này sẽ dễ dàng tiếp cận với mô hình tương đương trên thế giới.
Trong việc kết nối tham gia các hệ thống giải thưởng nghề nghiệp quốc tế uy tín.
Hoặc trực tiếp đứng ra điều phối tổ chức hệ thống sự kiện triển lãm, giải thưởng quốc tế mới ở Việt Nam.
Những cơ chế chính sách về thuế đối với các tổ chức tư nhân hoặc cá nhân dành ngân khoản nhất định của họ.
Từ lợi nhuận kinh doanh để đầu tư cho nghệ thuật.
Đặc biệt là các hình thức sáng tạo mang tính thể nghiệm, phi thương mại.
Hoặc các đầu tư ban đầu trong thời gian nhất định cho các mô hình triển lãm, liên hoan văn học nghệ thuật quốc tế.
Nên được điều chỉnh theo hướng miễn giảm.
Có như vậy mới khuyến khích sự đa dạng nguồn đầu tư cho văn học nghệ thuật phát triển tiệm cận với thế giới.
Tất nhiên, nỗ lực quan trọng nhất vẫn thuộc về cá nhân người sáng tạo.
Nếu thành quả của họ thật sự chứa đựng giá trị nhân văn.
Sâu sắc và tư duy sáng tạo mạnh mẽ.
Thì chắc chắn sẽ được bạn bè quốc tế đón nhận.
Và xác lập được vị thế trong thế giới sáng tạo vốn vô cùng rộng lớn.
Nếu được cộng hưởng với những định chế nhà nước phù hợp.
Mang tinh thần hội nhập quốc tế thật sự tích cực.
Chắc chắn những thành quả kết nối với thế giới của sáng tạo văn học nghệ thuật Việt Nam.
Sẽ to lớn hơn trên chặng đường phía trước.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.